Được lực lượng cảnh sát giao thông bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh để tiếp tục điều tra. Còn tại tỉnh Đồng Tháp, vào chiều qua, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy công an huyện Thanh Bình.
Đã bắt giữ ba đối tượng gồm Nguyễn Minh Sơn, Nguyễn Văn Tạo cùng chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Và đối tượng Trương Hoàng Sinh, trú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Có hành vi điều khiển xe mô tô vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Kiểm tra phương tiện của ba đối tượng, lực lượng công an phát hiện trên xe chở 4.421 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Bao gồm các nhãn hiệu Hero và Z, tổng giá trị hàng hóa khoảng 45 triệu đồng.
Qua làm việc bước đầu, các đối tượng khai nhận đã mua số thuốc lá trên từ thị xã Hồng Ngự.
Trên đường vận chuyển tìm nơi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Trên địa bàn xã Hương Điền, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đang xuất hiện dịch lở mồm long móng trên đàn gia súc.
Đến thời điểm hiện tại đã có 29 con trâu bò lợn bị nhiễm bệnh.
Từ một chuồng trại bị dịch, chỉ sau 2 tuần, dịch bệnh lở mồm long móng đã lan rộng trên địa bàn xã Phương Điền.
Đến nay đã có 29 con gia súc trên địa bàn 4 thôn bị nhiễm bệnh, trong đó có 25 con trâu bò, bê, nghé và 4 con lợn.
Chính quyền địa phương đã phối hợp với các cơ quan chuyên môn cấp phát 104 lít hóa chất và hơn 2 tấn vôi bột.
Cho các hộ vùng có dịch và khu vực lân cận để phòng trừ, lập hai chốt kiểm dịch.
Ngăn chặn tình trạng buôn bán vận chuyển gia súc ra vào vùng dịch, đặc biệt đã tiến hành tiêu hủy các gia súc bị mắc bệnh.
Tại tỉnh Quảng Trị, hàng năm vào mùa mưa lũ, hàng nghìn hộ gia đình sống ở ven bờ các con sông thường xuyên phải di rời.
Chính vì vậy, việc xây dựng hệ thống đê kè chống xói lở là giải pháp vô cùng quan trọng.
Nhằm thiệt hại về tài sản, nhà cửa và đất canh tác của người dân được giảm thiểu.
Bằng nguồn vốn hỗ trợ của Trung ương về khắc phục hậu quả mưa lũ ở các tỉnh miền Trung.
Huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã triển khai xây dựng trên 6 km hệ thống đê kè chống sạt lở bờ sông.
Và đập ngăn mặn trên địa bàn huyện với tổng nguồn vốn trên 41 tỷ đồng.
Trong đó có nhiều công trình kè đã đưa vào sử dụng.
Các hệ thống đê kè, đập ngăn mặn đưa vào sử dụng sẽ hạn chế quá trình xói mòn sạt lở bờ sông.
Hạn chế thiệt hại về nhà cửa, hoa màu và đất canh tác, tránh xâm nhập mặn.
Cũng như bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho nhân dân vào mùa mưa bão.
Tin thế giới tiếp tục thông tin về vụ tai nạn máy bay ATR 42 của hãng Trigana Air Service.
Các nhà điều tra của Indonesia ngày hôm nay cho biết, bước đầu phát hiện 9 người có tên.
Trong danh sách chính thức đi trên chiếc máy bay này đã không lên máy bay mà thay vào đó là 9 người khác.
Phát hiện trên được đăng tải trên một trang báo mạng của Indonesia, dẫn nguồn tin từ cảnh sát tỉnh Papua.
Nơi máy bay bị rơi. Trước đó, 54 người có tên trong danh sách chính thức đi trên chiếc máy bay xấu số.
Được công bố trên Antara News, nhưng cảnh sát đã cho biết một danh sách khác với những cái tên khác.
Đến nay, mặc dù xác của chiếc máy bay ATR 42 đã được máy bay tìm kiếm phát hiện.
Nhưng đội cứu hộ vẫn chưa tới được hiện trường do khu vực xảy ra tai nạn có địa hình hiểm trở.
Trong khi đó, ít nhất 10 người đã thiệt mạng và 20 người khác bị thương khi một kẻ đánh bom tự sát.
Kích hoạt khối thuốc nổ mang theo người tại một buổi lễ do người đứng đầu cơ quan nội vụ.
Tỉnh Punjab phía đông Pakistan chủ trì.
Vụ nổ xảy ra vào sáng qua, ngay khi kẻ tấn công bước vào phòng họp đang có khoảng từ 30 đến 40 người.
Sức công phá đã khiến toàn bộ trần nhà đổ sập xuống những người đang ngồi phía dưới.
Trong số những người thiệt mạng có người đứng đầu cơ quan nội vụ tỉnh Punjab, ông Suja Khanzada.
Hiện toàn bộ những người bị thương đã được đưa tới bệnh viện điều trị.
Trong khi đội cứu hộ đang khẩn trương tìm kiếm những người bị vùi lấp trong đống đổ nát.